Tiêu chí môi trường là một trong những tiêu chí khó thực hiện trong xây dựng nông thôn mới hiện nay.
Tuy nhiên, tại xã Phước Hậu, huyện Ninh Phước của tỉnh Ninh Thuận đã có nhiều cách làm hay, sáng tạo để thực hiện tốt tiêu chí này.
Phấn đấu sẽ về đích nông thôn mới vào cuối năm nay.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Để đạt được tiêu chí về môi trường, xã Phước Hậu thường xuyên tổ chức tuyên truyền vận động người dân tự giác dọn dẹp vệ sinh trong khu dân cư.
Nhờ đó, nhận thức của người dân về vấn đề môi trường ngày càng được nâng cao.
Bộ mặt nông thôn ở các làng Chăm trong xã đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên hiện nay cái khó khăn của địa phương.
Mặc dù là được công ty Nam Thành thu gom rác và xử lý rác, nhưng mà do đặc thù của địa phương, bà con sống rải rác.
Nên một số vùng sâu vùng xa cũng chưa tiếp cận hết.
Và một cái nữa là cái tập quán chăn nuôi gia súc của bà con người Chăm nó cũng là cái khó khăn.
Bước đột phá của Phước Hậu là Ủy ban Mặt trận Tổ.
Quốc Việt Nam, tỉnh Ninh Thuận và xã Phước Hậu đã tổ chức xây dựng thành công mô hình điểm bảo vệ môi trường.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu tại các vùng đồng bào Chăm.
Theo đó, đã ký kết với Hội đồng chức sắc Bà La Môn tỉnh Ninh Thuận.
Để tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường.
Chúng tôi sẽ tiếp tục là phối hợp với lại ban phong tục, hội đồng chức sắc, ủy ban mặt trận.
Tranh thủ sự đồng tình của tất cả vị chức sắc có người có uy tín trong đồng bào người Chăm.
Tiếp tục để vận động tuyên truyền nhân dân ý thức hơn nữa, chấp hành tốt hơn nữa về vấn đề vệ sinh môi trường.
Trong thời gian tới, ngoài việc tập trung đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Xã Phước Hậu cùng các ngành đoàn thể còn vận động đoàn viên, hội viên thực hiện tốt các nội dung của đề án.
Quy ước, hương ước làng văn hóa để sớm trở thành xã đạt chuẩn nông thôn mới đúng kế hoạch đã đề ra.